Bộ Y tế đề nghị các địa phương ra soát thống kê trường hợp tiêm đủ hai liều vaccine covid mười chín.
Để xây dựng kế hoạch tiêm mũi ba, trong đó ưu tiên người trên 50 tuổi.
Bộ Y tế cho biết, từ tháng 3 năm 2021 đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận và phân bổ tổng số gần.
135 triệu liều vaccine covid mười chín, trong đó vaccine Sinopharm nhiều nhất với số lượng 48,5 triệu liều.
Tiếp đến là AstraZeneca với hơn 46,7 triệu liều, vaccine Pfizer và Moderna hơn 33,3 triệu liều.
Còn lại là vaccine Abdalla và Sputnik V.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín đến ngày 23 tháng 11 cho thấy.
Cả nước đã tiêm được hơn 111 triệu liều vaccine covid mười chín, trong đó gần 43,6 triệu người đã tiêm đủ liều vaccine.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine covid mười chín là hơn 90% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine năm mươi.
Có 58 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 70% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó có 22 tỉnh đạt tỷ lệ trên 95: Hà Nội, Hải Phòng, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Phú Yên.
Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Động, Cần Thơ.
Bến Tre, Vĩnh Long, Bình Dương, Bình Phước, Kiên Giang và Hậu Giang.
Còn 5 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 70% dân số từ 18 tuổi trở lên, đó là Thanh Hóa 53,6%, Sơn La 58,3%, Nghệ An 61,1%, Nam Định 64,4% và Quảng Bình 68,6%.
Bộ Y tế đã phân bổ vaccine cho các địa phương này để tăng nhanh diện bao phủ tiêm chủng.
Hiện đã có 32 trên 63 tỉnh thành có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt 50%, trong đó 4 tỉnh có tỷ lệ bao phủ trên 90%, bao gồm Quảng Ninh, Khánh Hòa, Đồng Nai và Long An.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, chuẩn hóa liên thông dữ liệu tiêm chủng vaccine COVID-19, đồng thời rà soát, thống kê các trường hợp đã tiêm đủ 2 mũi để xây dựng kế hoạch tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 với các trường hợp đủ thời gian, trong đó ưu tiên người trên 50 tuổi.
Đến nay, cả nước đã có 26 tỉnh, thành phố tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi là Hà Nam, thành phố Hà Nội, Ninh Bình, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Lào Cai, Điện Biên, Đà Nẵng, Khánh Hòa, thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Tiền Giang, Long An, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bình Dương, Bình Phước, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu và Hậu Giang.
cũng trong sáng ngày hai mươi ba tháng mười một thành phố hà nội bắt đầu tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh từ mười hai tuổi

Trước đó, ngày 22 tháng 11, Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp Hcm đã có công văn gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đề nghị ban hành quy chế y tế.
Tại các khu cách ly tập trung của khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao thành phố.
Ông Nguyễn Văn Bé, Chủ tịch Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp Tp Hcm vừa có văn bản kiến nghị Thành ủy.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm và các cơ quan liên quan tiêm mũi 3 vaccine phòng covid mười chín tăng cường cho 320 công nhân.
Đang làm việc tại 18 khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Theo ông này, hơn 300.000 công nhân của 1.500 nhà máy tại 18 khu là lực lượng chủ lực trong sản xuất kinh doanh và xuất nhập khẩu của thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ riêng kim ngạch xuất khẩu tháng 5 đã đạt hơn 27 tỷ đô la Mỹ.
Lãnh đạo Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm cho biết.
Trong tình hình dịch bệnh bùng phát từ tháng 6 đến tháng 9, đã có hơn 700 nhà máy cùng hơn 70.000 công nhân hoạt động sản xuất theo ba tại chỗ.
Chỉ với 67 nhà máy của khu công nghệ cao sản xuất trong 8 tháng vẫn đạt tổng kim ngạch xuất khẩu là trên 16 tỷ đô la Mỹ.
Do vậy, Hiệp hội kiến nghị tiêm mũi 3 tăng cường cho 320.000 công nhân chính quy là lực lượng chính.
Đang lao động sản xuất kinh doanh và xuất nhập khẩu tại các khu công nghiệp, khu chế xuất và khu công nghệ cao.
Theo công văn, đến nay đã có 1.440 trên 1.497 nhà máy, doanh nghiệp tại 18 khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao thành phố hoạt động trở lại.
Đạt tỷ lệ trên 97% so với hơn 300 công nhân.
Do vậy, số lượng công nhân F chắc chắn sẽ tăng lên và hiện nay có khoảng 2.824 công nhân F đang điều trị nhiều nơi.
Thực tế cho thấy.
Công nhân bị phát hiện F khi đang sản xuất tại doanh nghiệp chậm được giải quyết do các bệnh viện quá tải.
Nhiều công nhân phát hiện là F trở lại. Nhiều công nhân phát hiện là F trở lại nhà trọ.
Một số công nhân khi nộp đơn xin việc phát hiện bị F0 chưa thể điều trị tại các bệnh viện mà doanh nghiệp đã ký kết vì chưa là công nhân của công ty.
Giới y khoa đang có ý kiến với một số biện pháp chống dịch mà họ cho rằng không có hiệu quả, không khoa học.
Ví dụ như việc cấm ra đường vào ban đêm ở Bạc Liêu và một số tỉnh thành.
Hay việc Hà Nội không cho phép cách ly F1 tại nhà ở 4 quận.
Trước đó, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu đã có chỉ đạo chấn chỉnh, quản lý chặt chẽ không cho người dân ra đường khi không thực sự cần thiết.
Đặc biệt, hạn chế tối đa người dân ra đường vào ban đêm.
Bạc Liêu cũng là tỉnh đầu tiên ở miền Tây quy định việc này.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn, chỉ đạo.
Nhưng trên thực tế, vẫn còn một số bộ phận không nhỏ người dân chưa tuân thủ tốt.
Số lượng người ra đường vẫn còn đông, nhất là tại các khu vực trung tâm các huyện, thị xã.
Cũng theo đó, ngày 1 tháng 11, Hà Nội công bố nâng cấp độ phòng chống dịch từ vùng xanh lên vùng vàng.
Các biện pháp áp dụng chung cho toàn thành phố tương ứng cấp độ 2.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi được bán hàng tại chỗ.
Hoạt động không quá 50 công suất chỗ ngồi, đảm bảo giãn cách.
Chủ nhà hàng và nhân viên phải tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Thành phố yêu cầu đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Ngay sau khi thành phố ban hành kế hoạch số 243 quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, phường đã tuyên truyền cho người dân qua hệ thống loa phường.
Đặc biệt, phường đã sử dụng hệ thống Zalo thông báo đến từng nhóm của các tổ dân phố.
Bác sĩ Trần Tuấn Sĩ, nguyên tổng biên tập báo Sức khỏe và Đời sống Bộ Y tế.
Băn khoăn trên trang cá nhân, không hiểu tại sao Bạc Liêu và một số tỉnh thành khác để đối phó với dịch COVID-19.
Lại cấm người dân ra đường vào ban đêm.
Không lẽ ban đêm virus lây nhiễm nhiều hơn ban ngày, cấm người dân ra đường vào ban đêm để giải quyết công việc?
Thì có khi họ tập trung ra đường ban ngày nhiều hơn, tập trung đông hơn, khó thực hiện 5K hơn.
Những quy định hành chính không dựa vào cơ sở khoa học gây phiền phức cho người dân cần được xóa bỏ.
Để ban hành ra những quy định hợp lý, hiệu quả hơn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Bác sĩ Tuấn viết. Theo báo Tuổi Trẻ, các chuyên gia y tế chia sẻ biện pháp cách ly của Hà Nội hiện nay có nhiều bất hợp lý.
Trong quy định ký hôm ngày 19 tháng 11, thành phố Hà Nội cho phép F1 cách ly tại nhà với các gia đình có đủ điều kiện.
Theo hướng dẫn ngày 14 tháng 7 của Bộ Y tế và được tổ thẩm định của Ban chỉ đạo chống dịch cấp phường xã thẩm định.
Tuy nhiên, các gia đình ở bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng dù có đủ điều kiện về nhà.
Ở theo đúng hướng dẫn cũng không được áp dụng.
Bốn quận này thì khác gì với các quận khác nếu ở nhà đủ điều kiện?
Mà hiện cả thế giới F1, F0 có triệu chứng, triệu chứng nhẹ cũng được cách ly tại nhà rồi.
Tại sao Hà Nội lại phân biệt địa giới hành chính, quan trọng hóa vấn đề?
Một chuyên gia y khoa nêu ý kiến.
Trước đó, theo công văn do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Chử Xuân Dũng ký chiều ngày 20.
Đối tượng áp dụng là những người tiếp xúc gần với ca bệnh là F1, gồm người ở cùng nhà với F1.
Hoặc người trực tiếp chăm sóc, hỗ trợ cho F1 được cách ly cùng F1 tại nhà.
Những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày có kết quả xét nghiệm PCR ngày thứ bảy âm tính với SARS cov hai.
Được chuyển về nhà cách ly.
Việc cách ly tại nhà đối với F1 được thực hiện trên địa bàn 26 quận huyện của thành phố.
Trừ bốn quận trung tâm đó là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Theo hướng dẫn thí điểm của thành phố, người tiếp xúc gần F1 có nguyện vọng được cách ly y tế tại nhà.
Phải có đơn đăng ký gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã.
Phường, thị trấn qua trạm y tế tại nơi cư trú.
Sau đó sẽ được tổ thẩm định gồm Ủy ban nhân dân, công an, cán bộ y tế.
Đại diện tổ dân phố, tổ covid cộng đồng xác minh, đánh giá.
Thời gian cách ly tại nhà kéo dài 14 ngày, riêng người đã được cách ly tập trung 7 ngày.
Thì tiếp tục cách ly tại nhà 7 ngày, sau cách ly y tế tiếp tục theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Nhà của F1 đủ điều kiện cách ly là nhà ở riêng lẻ, căn hộ trong khu tập thể, khu trung cư.
Trước cửa nhà có biển cảnh báo nền.
Đỏ chữ vàng, địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Có thùng màu vàng có biểu tượng chất thải lây nhiễm có dán, chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2.
Để đựng trang phục phòng hộ cá nhân của nhân viên y tế thải bỏ.
Phải có phòng cách ly riêng, khép kín và tách biệt với khu sinh hoạt chung của gia đình.
Khuyến khích lắp camera để giám sát người cách ly.
Phòng cách ly phải đáp ứng các yêu cầu sau: phải có nhà vệ sinh, nhà tắm dùng riêng.
Có đủ dụng cụ vệ sinh cá nhân, xà phòng rửa tay, nước sạch, dung dịch sát khuẩn, dụng cụ đo thân nhiệt cá nhân trong phòng.
Trong phòng cách ly phải có thùng đựng rác đựng khẩu trang, khăn, giấy lau mũi miệng.
Có rán nhãn chất thải có nguy cơ chứa SARS cov 2, thùng đựng chất thải sinh hoạt có nắp đậy.
Mở bằng đạp chân và có túi lót màu xanh để đựng chất thải sinh hoạt khác.
Phòng không được dùng điều hòa trung tâm, có thể dùng điều hòa riêng.
Đảm bảo thoáng không khí, tốt nhất nên thường xuyên mở cửa sổ.
Có máy giặt hoặc xô chậu đựng quần áo để người cách ly tự giặt.
Phải trang bị đủ phương tiện phòng hộ cá nhân, phòng chống lây nhiễm, khẩu trang y tế.
Găng tay y tế, giày, kính bảo hộ, quần áo để người nhà sử dụng khi bắt buộc phải tiếp xúc gần với người cách ly.
Bố trí bàn trước cửa phòng cách ly để cung cấp suất ăn riêng, nước uống và các nhu yếu phẩm khác cho người cách ly.
Không được mang đồ dùng, vật dụng của người cách ly ra khỏi nhà.
Người được cách ly phải chấp hành nghiêm các quy định về thời gian cách ly y tế tại nhà.
Có cam kết với chính quyền địa phương không ra khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không tiếp xúc với người trong gia đình cũng như người khác, không tiếp xúc với động vật nuôi.
Cài đặt và bật khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VHD hoặc Bluezone trong suốt thời gian cách ly.
Tự đo thân nhiệt, theo dõi sức khỏe và cập nhật hàng ngày trên ứng dụng VHD hoặc Bluezone.
Trường hợp không có điện thoại thông minh thì phải thông báo cho cán bộ y tế hàng ngày qua số điện thoại được cung cấp.